tháng ba năm hai nghìn mười ba toàn gặp hai người phụ nữ tự giới thiệu tên là thủy và hoàng anh

Toàn gặp hai người phụ nữ tự giới thiệu tên là Thủy và Hoàng Anh và thỏa thuận mở nhiều tài khoản tại một số ngân hàng trên địa bàn tp Hcm và chuyển danh sách các tài khoản này cho Thủy và Hoàng Anh để phục vụ cho việc chuyển tiền.
Được biết, số tiền hai phụ nữ này chuyển cho Toàn là từ tài khoản của người chơi cá độ bóng đá.
Và các trò chơi trực tuyến trên mạng internet.
Để tiền thuê tài sản tăng lên, Toàn đã chỉ đạo 10 nhân viên dưới quyền mở tổng cộng 58 tài khoản.
Để chuyển cho Thủy và Hoàng Anh đưa lên giao diện trang fun88 com làm tài khoản đại diện để nhận tiền từ các con bạc.
Tuy nhiên, 10 nhân viên này không biết việc tài khoản bị sử dụng.
Để chuyển tiền đánh bạc.
Quá trình điều tra đã xác định các tài khoản trên được sử dụng làm tài khoản đại diện cho fun88.com.
Và đã nhận chuyển số tiền hơn 301 tỷ đồng.
Thông qua việc mở tài khoản để rút và chuyển tiền đánh bạc, Phạm Huy Toàn đã thu lợi bất chính gần 727 triệu đồng.
Hành vi này phạm vào tội tổ chức đánh bạc.
Với hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc như trên.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã truy tố 28 bị can trước Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh để xét xử theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt được đối tượng Bùi Văn Linh.
Sinh năm 1976, trú xã Tân Lập, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Là đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt của Công an tỉnh Long An về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản khi đang lẩn trốn tại phường 1 thành phố Cà Mau.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào tháng 4 năm 2015, Bùi Văn Linh lúc đó là lái xà lan thuê cho anh Nguyễn Văn Trường.
Chú tỉnh Long An đi bán thức ăn cho người dân nuôi cá cha.
Lợi dụng sự tin tưởng của anh Trường, Bùi Văn Linh đã chiếm đoạt số tiền 430 triệu đồng của anh rồi bỏ trốn.
Ngày 26 tháng 5 năm 2015, Công an tỉnh Long An đã ra quyết định truy nã đặc biệt đối với Bùi Văn Linh về hành vi chiếm đoạt tài sản.
Sau khi bỏ trốn, đối tượng Bùi Văn Linh đã đến địa bàn phường 1 thành phố Cà Mau thuê nhà trọ để ở.
Thì bị phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Cà Mau bắt giữ.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an tỉnh Long An điều tra xử lý.
Thời gian qua.
Tại một số địa phương, lực lượng công an tiếp tục đấu tranh triệt phá nhiều đường dây mua bán phụ nữ sang Trung Quốc làm vợ bất hợp pháp.
Hoặc bán vào các tụ điểm mại dâm.
Mặc dù cơ quan chức năng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền cũng như đưa ra những cảnh báo về thủ đoạn của tội phạm.
Nhưng đến nay, loại hình tội phạm này vẫn diễn biến phức tạp.
Nạn nhân Lê Thị Thùy Linh, sinh năm 1997, trú tại huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Bị lừa bán sang Trung Quốc làm vợ của ba người đàn ông Trung Quốc.
Chỉ đến khi Linh gửi lời cầu cứu trên mạng xã hội.
Em mới được các lực lượng chức năng giải cứu và trở về Việt Nam an toàn. Lần đầu tiên là cháu qua bên đấy thì nó bảo là làm công.
Ty nhưng mà sang thì nó bảo là không làm gì hết. Xong rồi cháu lại không có tiền về, không biết tiếng và không biết chỗ ở là đang hiện tại. Xong rồi là nó mới bảo cháu là giờ chỉ còn cách là đi lấy chồng để lấy tiền về thôi. Thế là nó bảo là rất là đơn giản, chỉ cần nó cầm được tiền.
Xong đi ra ngoài là cháu có thể trốn ra được, là nó đón xong nó đưa tiền về Việt Nam ngay.
Thế là cháu cũng tin, tại vì lúc đấy nếu mà không làm theo thì cháu cũng chẳng còn cách nào.
Thế là cháu cứ làm theo, xong rồi nó bán rồi cháu trốn ra.
Nó lại kêu nhà chồng đấy tới đón cháu về lại đấy nữa. Thế là cháu bị bắt lại một lần nữa.
Điều đáng nói.
Nhiều đối tượng trước đây là nạn nhân của tội phạm mua bán người.
Nhưng khi được giải cứu về Việt Nam lại trở thành đầu mối để tìm phụ nữ bán sang Trung Quốc.
Mới đây, Công an tỉnh Nam Định bắt giữ đối tượng Bùi Thị Thu Giang, 20 tuổi.
Nhưng đã có 5 năm bị lừa bán sang Trung Quốc làm gái mại dâm.
Khi được giải cứu về Việt Nam, Giang lại trở thành tội phạm khi lừa bán hai nạn nhân sang Trung Quốc.
Nhiều cái khó khăn với lại.
Bọn em cũng không nghĩ đến là.
Xảy ra như thế này.
Nên em chỉ nghĩ là ấy xong rồi.
Chỉ lấy tiền ăn chơi.
Tiêu hoang phí linh tinh thôi.
Mình mong.
Bố mẹ ở ngoài xiên bên.
Chỉ mong mẹ tha thứ cho em.
Quý I năm 2015.
Toàn quốc phát hiện xảy ra 70 vụ.
Mua bán người với 99 đối tượng, 145 nạn nhân. Trong đó 80% là mua bán người sang Trung Quốc.
Địa phương xảy ra nhiều nhất là Lào Cai, Hà Giang, Lai Châu, Điện Biên và Nghệ An.
Tình hình tội phạm mua bán người diễn biến ngày càng phức tạp với tính chất và thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Chúng thường có tổ chức chặt chẽ và móc nối với người nước ngoài.
Trước thực trạng này, mới đây, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an Việt Nam đã phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Công an Trung Quốc.
Mở đợt cao điểm tấn công tội phạm mua bán người từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Qua các quá trình hoạt động đấu tranh phòng chống tội phạm mua bán người qua các chuyên án cụ thể.
Thì nổi lên một cái tình trạng là mua bán phụ nữ trẻ em, là trẻ em gái sang các nước lân cận Malaysia hoặc là Trung Quốc.
Để làm vợ rồi là làm gái mại dâm và thậm chí là có một số đã bị lừa gạt đưa sang Trung Quốc để tìm việc làm.
Sau đó thì bị cưỡng ép.
Vào các cái trung tâm lao động cưỡng bức, trong đó có rất nhiều chị em phụ nữ do nhẹ dạ cả tin và cuối cùng đã vướng vào bẫy của bọn buôn người.
Thời gian tới, diễn biến tình hình tội phạm buôn bán người vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Do vậy, bên cạnh công tác đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an, thì các ban ngành, các tổ chức xã hội cũng cần tăng cường công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho người dân về đấu tranh phòng chống tội phạm mua bán người, đặc biệt là người dân các tỉnh miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Tin quốc tế.
Reuters đưa tin, ngày hôm qua, giới chức Thái Lan đã phát thêm lệnh bắt giữ và thẩm vấn hai người đàn ông Ấn Độ được phát hiện tại một tòa nhà chung cư.
Nơi giới chức nước này thu giữ nhiều chất nổ, qua đó mở rộng cuộc điều tra phức tạp về vụ đánh bom đẫm máu hôm 17 tháng 8 ở đền Erawan, thủ đô Bangkok.
Theo nguồn tin cảnh sát, hai công dân Ấn Độ này không bị bắt giữ nhưng đang báo cáo với quân đội Thái Lan về những hoạt động của họ trước khi xảy ra vụ đánh bom trên.
Một quan chức cảnh sát cấp cao ở quận Minburi, thủ đô Bangkok xác nhận vào thời điểm trước khi vụ nổ xảy ra tại đền thờ Erawan.
Camera giám sát an ninh đã ghi lại cảnh hai đối tượng này thường xuyên ra vào căn phòng tại tòa nhà bị cảnh sát đột kích và phát hiện các vật liệu chế tạo bom.
Mặc dù đã thực hiện nhiều vụ bắt giữ, song đến nay, giới chức Thái Lan vẫn chưa thiết lập được động cơ của vụ tấn công này.
Hãng thông tấn PTI dẫn lời một người phát ngôn Bộ Quốc phòng Ấn Độ cho biết, quân đội Pakistan hôm qua lại nã đạn pháo, xả súng vào các đồn tiền tiêu và khu vực dân cư của Ấn Độ dọc ranh giới kiểm soát thuộc quận Poonch, làm ít nhất một người thiệt mạng và 4 người bị thương.
Vụ bắn phá bắt đầu vào khoảng 12 giờ đêm ngày 6 tháng 9 và kéo dài trong gần 2 giờ đồng hồ.
Sau đó quân đội Pakistan lại tiếp tục bắn về phía Ấn Độ cho đến 6 giờ sáng ngày 7 tháng 9.
Người phát ngôn quốc phòng Ấn Độ cho biết quân đội Pakistan đã dùng đạn pháo 82 mm, súng phóng lựu và súng máy bắn phá các đồn tiền tiêu của quân đội và các khu vực dân sự của Ấn Độ.
Quân đội Ấn Độ đã đáp trả hiệu quả, khiến các cuộc đọ súng kéo dài.
Từ đầu tháng đến nay, Pakistan đã 8 lần vi phạm thỏa thuận ngừng bắn, mặc dù hai bên đã nhất trí tiến hành cuộc gặp cấp tổng chỉ huy các lực lượng biên giới vào ngày mai, 9 tháng 9.
Ngày 7 tháng 9, lực lượng cảnh sát thành phố Charlotte thuộc bang North Carolina của Mỹ đã được lệnh gấp rút trở lại đường phố và đồn bốt trong dịp nghỉ lễ lao động dài ngày cuối tuần.
Sau khi xảy ra hàng loạt vụ nổ súng bắn giết bừa bãi ở thành phố lớn nhất bang này, làm ít nhất là 10 người thương vong.
Vụ nổ súng đầu tiên xảy ra vào lúc 8 giờ 50 phút tối ngày 6 tháng 9, cướp đi sinh mạng của một cháu bé 7 tuổi trong buổi lễ sinh nhật tại một sân chơi công cộng ở khu vực phía tây nam thành phố Charlotte.
Ít nhất có một cháu bé và hai người lớn bị thương trong vụ bắn giết bừa bãi này.
Ba giờ sau vụ bắn giết này lại xảy ra thêm hai vụ nổ súng khác ở phía đông thành phố.
Mưa rào rải rác có dông. Trong cơn dông cần đề phòng khả năng có tố, lốc xoáy và gió giật mạnh.
Sang đến ngày mùng 10 và ngày 11, ngày nắng, chiều tối có mưa rào nhẹ rải rác và có nơi có dông.
Từ đêm ngày 11, mưa tăng lên cấp mưa vừa mưa to. Trong cơn dông cần đề phòng tố lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ dao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Còn phía Đông Bắc Bộ vào 2 ngày tới, giải mây rông hoạt động yếu hơn.
Do đó vùng mưa nhiều cũng thu hẹp dần và thời gian mưa thường chỉ còn vào đêm và sáng sớm.
Cường độ mưa tuy cũng giảm nhiều hơn.
Và trong ngày mùng 9 vẫn còn nhiều nơi đạt cấp mưa vừa.
Tới khoảng ngày 11, giải mây rông yếu nhanh, phổ biến ngày chuyển nắng gián đoạn.
và chỉ còn mưa rào nhẹ rải rác vào chiều tối.
Nhiệt độ dao động trong khoảng từ 29 đến 33 độ.
Vừa qua, ảnh hưởng của trường phân kỳ khí áp khô đã khiến nắng nóng quay trở lại miền Trung.
Tuy nhiên, nhận định từ hôm nay, nắng nóng sẽ suy yếu dần và có khả năng kết thúc trong một vài ngày tới.
Tại khu vực từ Thanh Hóa cho tới Thừa Thiên Huế.
Chiều tối phía Bắc có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nhiệt độ từ 31 đến 34 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trời cũng chuyển nhiều mây hơn, nắng bớt gay gắt.
Và chỉ còn có nơi nắng nóng trong ngày mai.
Chiều tối và đêm các ngày mùng 10, ngày 11 cũng có mưa rào nhẹ rải rác xuất hiện trên khu vực này.
Dự báo xa hơn khoảng sau ngày 11, hình thế gây mưa sẽ tác động tăng mưa diện rộng.
Nhiệt độ từ 31 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên ngay từ chiều và đêm nay, mưa đã có xu hướng tăng mạnh trên khu vực này.
Trời nhiều mây cả ngày, liên tục có mưa.
Khiến nhiệt độ trên toàn khu vực giảm khoảng từ 2 đến 3 độ.
Trong 3 ngày tới trời sẽ có nắng và chiều tối có mưa rào nhẹ rải rác.
Có nơi có rông, nhiệt độ từ 27 đến 29 độ.
Với khu vực Nam Bộ, mưa cũng sẽ tiếp tục kéo dài tới ngày mùng 9 và ngày mùng 10.
Mưa trải rộng trên toàn khu vực.
Trong đó nhiều điểm mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Đồng thời trong cơn dông sẽ tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tố lốc, sấm sét rất nguy hiểm.
Do vậy, ngoài việc chuẩn bị sẵn áo mũ che mưa.
Quý vị và các bạn nên chủ động tránh trú nếu xảy ra mưa dông mạnh.